Thưa quý vị, cho vay lãi nặng với lãi suất cắt cổ 119 144% một năm.
Phạm Thị Len đã thu lời bất chính của hàng chục người với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Ninh Bình đang tạm giữ hình sự Phạm Thị Len, chú thành phố Ninh Bình.
Để làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Thị Len, cơ quan công an thu giữ 186 triệu đồng.
Nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Đấu tranh ban đầu, Phạm Thị Len khai từ cuối năm 2018 đã cho 65 người vay trên 5 tỷ đồng.
Với lãi suất 3.300 đến 4.000 đồng một triệu một ngày, bằng 119% đến 144% một năm.
Bản thân Phạm Thị Len đã nhận số tiền lãi trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Thị Len.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.